Văn phòng công tố thành phố Paris của Pháp cho biết, đối tượng thực hiện vụ xả súng tại trung tâm thủ đô nước Pháp ngày 23 tháng 12 là một công dân Pháp từng bị buộc tội thực hiện hành vi bạo lực với động cơ phân biệt chủng tộc.
Cụ thể, đối tượng bị cáo buộc thực hiện vụ xả súng là William M., nam giới 69 tuổi và là một lái tàu đã nghỉ hưu.
Tối 23 tháng 12 giờ Việt Nam, đối tượng đã xả súng tại một trung tâm văn hóa của người Quốc và một tiệm làm tóc ở trung tâm thủ đô Paris, khiến ít nhất 3 người Quốc thiệt mạng và 3 người bị thương.
Trước đó, hồi tháng 12 năm 2021, người này cũng bị cáo buộc dùng dao tấn công ít nhất hai người nhập cư tại một trại tạm trú của người nhập cư ở Paris.
Người này bị buộc tội tiến hành bạo lực vũ trang có chủ ý với động cơ phân biệt chủng tộc.
Hiện cơ quan chức năng đang tiến hành điều tra.
Liệu vụ xả súng ngày 23 tháng 12 có động cơ phân biệt chủng tộc hay không.
Giới chức Pháp đã tăng cường bảo vệ cộng đồng người Quốc sau vụ tấn công.
Hầu hết các đảng phái chính trị tại Pháp cũng đã lên án vụ nổ súng và bày tỏ sự đoàn kết với cộng đồng người Quốc.